Đến trưa ngày 7 tháng 2, công tác khám nghiệm hiện trường đã hoàn tất và bàn giao thi thể nạn nhân cho gia đình mai táng.